Ngày 29 tháng 8, đại diện Ban Quản lý Dự án 2 thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Dự án đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng do ban làm đại diện chủ đầu tư.
Sẽ chính thức được thông xe vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tới đây.
Dự án xây dựng đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện có chiều dài 15,63 km.
Điểm đầu nối từ ô tô cao tốc Hà Nội Hải Phòng tại nút Tân Vũ thuộc phường Tràng Cát.
Quận Hải An, điểm cuối là cổng cảng Lạch Huyện, cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng thuộc huyện Cát Hải.
Trong đó phần cầu vượt biển dài 5,4 km hiện đang giữ kỷ lục là cầu vượt biển dài nhất Việt Nam.
Cầu Tân Vũ Lạch Huyện được thiết kế vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép, dự ứng lực.
Bề rộng mặt cầu 16 m, gồm 4 làn xe. Tổng mức đầu tư dự án hơn 11.849 tỷ đồng.
Được thực hiện bằng vốn vay ODA Nhật Bản và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Theo đánh giá của Hội đồng nghiệm thu, đoạn từ km 2 + 700 nút giao số 1 đến km 15 + 630 cuối tuyến.
Của dự án cầu đường Tân Vũ Lạch Huyện đã hoàn thành, bảo đảm chất lượng kỹ thuật, đáp ứng yêu cầu đưa vào vận hành khai thác.